Hiện thì nhiều chương trình ký kết về tuyển thực tập sinh, tiếp nhận lao động đến học tập và làm việc.
Tại các quốc gia như Hàn Quốc, Nhật Bản đang được mở rộng.
Tận dụng cơ hội này thì nhiều lao động trẻ đã đăng ký tham gia để có cơ hội phát triển trong tương lai.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Vừa tốt nghiệp đại học chuyên ngành du lịch, anh Võ Phước Duẩn quyết định làm thực tập sinh.
Tại Nhật Bản trong năm nay như đã đăng ký từ trước đó.
Theo anh, đây là cơ hội để bản thân có điều kiện phát triển về chuyên ngành du lịch.
Tăng thêm thu nhập khi vừa đi học vừa đi làm. Giáo viên ở đây rất là tận tâm, cũng như là chi phí phù hợp với gia đình của em. Em lựa chọn ngành ngôn ngữ để mà du học ạ. Lúc trước là em.
Có học đại học về ngành du lịch thì em muốn phát triển về du lịch của mình ở bên Nhật Bản hơn. Chương trình mới cho phép các thực tập sinh có thị thực 3 năm sẽ được nâng cấp thành lao động lành nghề.
Rồi được ở lại Nhật.
Bản đến 5 năm và có thể được cấp quyền lưu trú.
Ngoài ra, các thực tập sinh còn được tham gia đào tạo tại địa phương.
Được các đơn vị tài chính cho vay ủy thác thông qua các hội đoàn thể.
Đây là hai nút thắt quan trọng đã được mở ra cho những người có nguyện vọng tham gia chương trình.
Nhưng gặp khó khăn về kinh tế.
Khi mà các bạn tới trung tâm thì các anh chị tư vấn viên sẽ tìm hiểu nhu cầu và mong muốn.
Và ước mơ của các bạn.
Sau khi tìm hiểu cái nhu cầu và mong muốn của các bạn ấy, thì anh chị sẽ định hướng.
Rồi hỗ trợ các bạn.
Về cái vấn đề tài chính hoặc là cái vấn đề khác mà liên quan tới cái chương trình du học của công ty.
Thì anh chị sẽ hỗ trợ nhiệt tình.
Trong bối cảnh nền kinh tế còn nhiều khó khăn thì việc tham gia thị trường xuất khẩu lao động.
Cũng như các chương trình thực tập sinh tại Hàn Quốc, Nhật Bản.
Đang được người lao động, học sinh và sinh viên tại Phú Yên quan tâm, lựa chọn.
Để có cơ hội phát triển trong tương lai.